Thưa quý vị, hôm nay cả nước có 33.740 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2 550 525 ca.
Tính từ 16 h ngày 2 tháng 3 đến 16 h ngày 3 tháng 3.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 118.790 ca nhiễm mới.
Trong đó có 10 ca nhập cảnh và 118.780 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 8.500 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 77.226 ca trong cộng đồng.
Trong khi đó, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 2 tháng 3 đến 18 h ngày 3 tháng 3.
Thành phố ghi nhận 18.661 ca mắc COVID-19, trong đó có 6.418 ca cộng đồng và 20 ca tử vong.
Bệnh nhân phân bố tại 525 phường, xã, thị trấn thuộc 30 quận, huyện, thị xã.
Qua phản ánh của phóng viên báo chí mới đây về việc trạm y tế phường thu phí xét nghiệm sai quy định.
Trung tâm Y tế tp Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình đã kiểm tra, xác nhận có sự việc trên.
Và đã quyết định kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với hai nhân viên y tế.
Về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID mười chín.
Trung tâm Y tế thành phố Ninh Bình cho biết, trước tình hình các trạm y tế phường đều không còn sinh phẩm xét nghiệm.
Nên hai nhân viên y tế là Hoàng Thị Bạch Dương, trạm.
Phường Đông Thành và Nguyễn Thị Loan, trạm y tế phường Ninh Khánh đã tự ý bán sinh phẩm xét nghiệm.
Và xét nghiệm cho người dân với giá từ 100 đến 120.000 đồng một lần một người.
Hiện trên địa bàn thành phố Ninh Bình, trung bình có trên 500 F0 một ngày.
Tuy nhiên, số lượng nhân viên y tế cơ sở thiếu nên công việc có nhiều áp lực.
Đại diện Sở Y tế tỉnh Ninh Bình cho biết các trạm y tế thiếu sinh phẩm xét nghiệm hiện là tình hình chung.
Sở đang đặt mua thêm sinh phẩm xét nghiệm và các vật tư y tế.
Y tế tỉnh Ninh Bình mong muốn các nhà hảo tâm ủng hộ các vật tư y tế cho các cơ sở khám chữa bệnh.
Để phục vụ cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác, lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Cung.
Nguyên là trụ trì chùa Phước Quang, đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành cáo trạng truy tố bị can Phạm Văn Cung.
Và Nguyễn Tuấn Sĩ cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Dự kiến ngày mai 4 tháng 3.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm cô nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tỉnh Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Qua đó cùng giới thiệu về công việc từ thiện của mình và tự nêu lên hoàn cảnh.
Điều kiện khó khăn vất vả trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền.
Tổng cộng Phạm Văn Cung đã vay tiền của bốn người hơn 77,7 tỷ đồng.
Để chi xài cá nhân.
Dẫn đến không có khả năng thanh toán.
Sau khi bị tố giác, Cung đã trả lại cho các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Như vậy số tiền mà Cung còn chiếm đoạt là hơn 67,7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bình Dương thông tin đã triệt xóa một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Núp trong rừng che nứa tại phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Vào khoảng 15 h ngày 2 tháng 3, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với công an thành phố Thủ Dầu Một, phòng cảnh sát cơ động bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền tại một bãi đất trống.
Thuộc khu phố 1 phường Hiệp An, thành phố Thủ Dầu Một.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 31 đối tượng, 13 xe máy, một ô tô.
Cùng một số tăng vật các đối tượng sử dụng để đá gà.
Thu giữ khoảng hơn 100 triệu đồng tiền tăng vật.
Ban đầu các đối tượng khai nhận tham gia đá gà ăn tiền mỗi trận từ 20 đến 40 triệu đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, mùng 3 tháng 3, tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra.
Theo hình thức trực tuyến, trả lời một số câu hỏi của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ, Việt Nam chia sẻ quan điểm của ASEAN.
Trong tuyên bố của các ngoại trưởng ASEAN về tình hình Ukraine ngày 26 tháng 2 năm 2022.
Cũng như trong phát biểu của trưởng phái đoàn Việt Nam ở Liên Hợp Quốc.
Tại phiên họp khẩn cấp đặc biệt của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ngày 1 tháng 3 năm 2022.
Theo người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng, Việt Nam hoan nghênh đối thoại đang diễn ra.
Giữa hai phái đoàn Ukraine và Nga, mong các bên sớm tìm ra giải pháp hòa bình lâu dài.
Cho các bất đồng trên cơ sở phù hợp với luật pháp quốc tế, tính đến quyền và lợi ích chính đáng.
Của các bên liên quan, đảm bảo an ninh an toàn và nhu cầu thiết yếu dành cho người dân.
Bảo vệ các cơ sở hạ tầng thiết yếu theo luật nhân đạo quốc tế.
Việt Nam ủng hộ và đề nghị cộng đồng quốc tế tiếp tục tạo điều kiện.
Để các bên đối thoại, thúc đẩy viện trợ, cứu trợ nhân đạo cho người dân.
Đề nghị các bên liên quan đảm bảo an ninh, an toàn, tạo điều kiện sơ tán khi cần thiết.
Cho các cộng đồng người nước ngoài đang sinh sống ở Ukraine, trong đó có cộng đồng người Việt Nam.
Với số ca mắc không ngừng gia tăng trong những ngày gần đây.
Tại Hà Nội thậm chí là đã vượt 5 con số mỗi ngày, số F0 điều trị tại nhà cũng gia tăng.
F điều trị tại nhà, việc cần thiết là phải thông báo với y tế cơ sở.
Nơi mà mình sinh sống.
Tuy nhiên, nhiều F0 cho biết là gọi rất nhiều cuộc điện thoại tới y tế phường.
Và cả đường dây nóng thế nhưng không ai bắt máy.
Và đến khi ra đến phường khai báo và test lại thì lại quá đông.
Nhiều F0 đã phải quay trở về trong sự mệt mỏi.
Xét nghiệm trước đó ở công ty cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Chị Hà đã gọi ra phường để xin hướng dẫn và khai báo y tế.
Tuy nhiên, sau nhiều lần liên lạc không được.
Ngày hôm sau, chị phải đích thân ra phường để khai báo.
Cũng là tự giác là mình có bị bệnh thì mình khai báo y tế ra.
Nhưng mà thực sự là quá tải, quá đông.
Đến khi gọi ra không được là hôm qua em gọi không nhầm là 13 cuộc điện thoại.
Thế nhưng mà không ai nghe, không ai bắt máy, em phải ra, ra thì đông quá em lại đi về.
Về hôm nay mình phải đi sớm, đi sớm ra thì bây giờ mới xong.
Đó là tình trạng chung của rất nhiều f khác khi điều trị tại nhà.
Liên hệ điện thoại không được, bắt buộc người dân phải đến trực tiếp cơ sở y tế.
Việc xếp hàng như thế này tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cao.
Khi người âm tính và dương tính với COVID-19 đứng lẫn lộn với nhau.
Khi bị F0 thì chị về nhà, chị tự cách ly ở nhà. Chị cách ly ở nhà.

Tìm cái số điện thoại chị gọi.
Nhưng mà chắc chắn là các bạn ấy sẽ không nghe máy, kể cả số hotline. Vâng.
Khi về thì mình cũng.
Báo cáo với bên tổ trưởng, gọi tổ trưởng thì cũng không nghe máy.
Gọi bên trưởng tầng ấy thì người ta cũng nói là như thế đấy. Thì về sau chị hai.
Ngày chị đỡ rồi thì chị mới gọi cho công an khu vực, thì công.
Khu vực người ta cũng bảo cái tình trạng nó cũng như vậy.
Hôm nay 7 ngày rồi chị ra đây để chị xem, để chị mua xem là nó như thế nào vì đấy.
Đông thế này chắc là chị đi về thôi.
Thực tế, số ca F trên địa bàn tăng nhanh, lực lượng cán bộ y tế có hạn.
Trong đó, nhiều cán bộ y tế đã thành F và xin nghỉ việc.
Trước tình trạng F không thể liên hệ với y tế phường.
Nhiều quận huyện đã họp bàn để đưa ra những giải pháp khắc phục.
Đối với việc thông tin liên lạc để đảm bảo thông suốt hơn nữa.
Thì chúng tôi cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận.
Bổ sung thêm các số điện thoại đường dây nóng trên mỗi phường.
Hiện tại mỗi phường có 2 điện thoại thì chúng tôi sẽ dự kiến tham mưu bổ sung 3 đến 4 điện thoại.
Để làm sao chúng ta có thể giải quyết được cái khâu ách tắc về vấn đề người dân.
Công dân hay những người bệnh mà gọi đến mà chưa được tiếp cận ngay cái thông tin của cơ sở y tế.
Sở Y tế Hà Nội cũng thừa nhận thực trạng người dân khó tiếp cận dịch vụ y tế cấp xã phường.
Nguyên nhân là áp lực lên đội ngũ.

Trong khi nhân viên y tế chỉ có 8 đến 10 người nên rất khó tránh.
Chệch choạc trong công tác hỗ trợ người dân. Thực tế, F0 tại Hà Nội chủ yếu là nhẹ.
Diễn biến chỉ như cảm cúm thông thường. Vì thế, khi không liên hệ được y tế cơ sở.
Các f cần bình tĩnh và tỉnh táo lựa chọn kênh thông tin để giúp đỡ.
Văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản cung cấp thông.
Tin cho các cơ quan báo chí liên quan đến việc ngăn chặn giao dịch tài sản của ông Trịnh Quang.
Trí, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đắk Lắk và một số cá nhân của trung tâm này.
Theo văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản đề nghị đơn vị cung cấp.
Thông tin liên quan đến tài sản bất động sản của giám đốc CDC tỉnh Đắk Lắk và một số thuộc cấp.
Hiện văn phòng đăng ký đất đai đang kiểm tra ra soát để tổng hợp cung cấp thông tin tài liệu.
Liên quan cho cơ quan cảnh sát điều tra trước ngày mười tháng 3 năm 2022. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công.
Công an tỉnh Đắk Lắk cũng đề nghị các tổ chức tín dụng tại Đắk Lắk tạm dừng ngay các giao dịch rút tiền.
Chuyển tiền, giao dịch phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí. Đồng thời thực.
Hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí phát sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay để cơ quan điều tra có.
Căn cứ ra lệnh phong tỏa tài khoản của giám đốc CDC Đắk Lắk. Được biết, cơ quan cảnh sát điều
Tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ việc có dấu hiệu vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu.
Quả nghiêm trọng xảy ra vào năm 2021 tại CDC Đắk Lắk liên quan đến việc mua sắm kit test của công.
Ty Cổ phần Công nghệ Việt Á. Sáng nay, Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu cho biết đơn vị.
Vừa tiến hành lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Ngọc Vĩnh, trú tại ấp Phú Nhơn.
Đông Phú, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang để điều tra làm rõ về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, để có tiền mua ma túy sử dụng, khoảng 9 giờ ngày 1 tháng 3, đối tượng Trần Ngọc Vĩnh.
Điều khiển xe máy đến một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Phú, phường 7, thành phố Bạc Liêu.
Rồi giả vờ mua điện thoại. Lợi dụng lúc nhân viên không chú ý, Vĩnh đã cướp giật hai chiếc điện thoại.
iPhone 12 Pro Max và một chiếc iPhone 13 Pro Max rồi lên xe tẩu thoát. Qua làm việc với cơ quan công an.
Đối tượng Trần Ngọc Vĩnh còn khai nhận trước đó khoảng 10 ngày, cũng với thủ đoạn tương tự.
Vĩnh đã chiếm đoạt chiếc iPhone 11 Pro Max của một cửa hàng điện thoại trên đường Trần Huỳnh.
Phường 7, thành phố Bạc Liêu. Ngoài ra, cơ quan công an còn xác minh được khoảng 15 ngày trước.
Trần Ngọc Vĩnh đến hai quán cà phê tại khu vực chợ đêm thành phố Bạc Liêu và tại xã Hiệp Thành.
Thành phố Bạc Liêu, sau đó nhờ chủ quán chuyển tiền vào tài khoản của mình với tổng số tiền hơn
Triệu đồng và sẽ đưa tiền mặt trả lại. Nhưng khi cả hai chủ quán vừa chuyển tiền xong.
Thì Vĩnh lên xe tẩu thoát.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay, tại buổi họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao diễn ra.
Theo hình thức trực tuyến, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi.
Của báo chí liên quan đến tình hình Ukraine.

Thể biết được đây là nơi được các đối tượng thuê để tổ chức sử dụng ma túy. Camera được lắp.
không đi bằng cửa chính nữa mà vào bằng cửa này

Khách đặt phòng thì cửa không bao giờ mở. Sau 24 giờ là các đối tượng mà đặt phòng là sẽ đi vào bằng cái cửa này và không đi bằng cửa chính nữa mà vào bằng cửa này. Và đây cũng có một cái camera để mà phát hiện ra người lạ và những cái ai mà có đặt phòng thì mới được vào cái cửa này.
Khi đột kích bắt quả tang, công an thành phố phát hiện ba phòng.
Với 17 nam nữ thanh niên đang say sưa bay lắc.
Khám xét nhanh, phát hiện nhiều đĩa xứ có chứa ma túy ketamin.
Và các phòng đều được trang bị đầy đủ từ loa đèn công suất lớn.
Dầu gió phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Đấu tranh nhanh được biết, cơ sở lưu trú này do Phạm Thanh Hưng.
Quê tỉnh Quảng Nam đứng ra thuê và tổ chức cho khách có nhu cầu đến sử dụng ma túy.
Test nhanh, cả 10 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Chỉ tính riêng thời điểm cuối năm 2021 đến đầu năm hai nghìn hai mươi ba.
Công an thành phố đã phát hiện và xử lý 9 vụ.
Khởi tố 25 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.

Không chỉ có quán bar, pub, karaoke là những nơi ma túy dễ lẩn khuất, trà trộn.
Với tình hình dịch bệnh COVID-19, hiện tại số con nghiện lại chuyển sang bãi đáp mới là nhà nghỉ, khách sạn.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Thì từng cá nhân quản lý các cơ sở lưu trú phải đề cao cảnh giác.
Không để các đối tượng lợi dụng.
Phạm pháp liên quan đến ma túy.